Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 11, các tỉnh miền Trung từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Đang triển khai nghiêm túc công điện của Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão Trung ương.
Về công tác chủ động ứng phó, kêu gọi tàu thuyền tránh chú bão.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão miền Trung đóng tại Đà Nẵng.
Tính đến 7 giờ ngày 15 tháng 10, các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Đã thông báo hướng dẫn cho tổng số 33.716 tàu với hơn 169.500 lao động biết vị trí.
Hướng di chuyển và diễn biến của bão số 11 để chủ động phòng tránh.
Trong đó tổng số tàu hoạt động trên biển là 4.472 tàu, 37.414 lao động.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa có 58 tàu với trên 435 lao động.
Hoạt động tại các khu vực khác là 4.414 tàu với gần 37 lao động.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của bão số 11, hiện văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Từ Quảng Bình đến Phú Yên đang tiếp tục công tác kiểm đếm, kêu gọi tàu thuyền hoạt động trên biển vào tránh trú.